Một nhóm 5 công dân Việt Nam đang bị mắc kẹt khi quá cảnh tại sân bay Suvarnabhumi, Bangkok, Thái Lan từ ngày 25 tháng 3.
Hiện Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đang nỗ lực tìm phương án để đưa các công dân này về nước.
Sau đây là những hình ảnh do các công dân ghi lại tại sân bay.
Sân bay Suvarnabhumi, Bangkok, Thái Lan đang tạm thời là nơi sinh hoạt của 5 công dân Việt Nam trong gần 2 tuần qua.
Anh Trần Quốc Tuấn cho biết từ khi bị mắc kẹt ở đây, nhóm anh đã nhận được sự hỗ trợ của Đại sứ quán và cộng đồng người Việt tại Bangkok.
Tôi xin chân thành cảm ơn Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đã giúp đỡ năm anh em chúng tôi suốt thời gian vừa qua. Đại sứ đã động viên tinh thần, giúp đỡ về vật chất cũng như tinh thần cho anh em chúng tôi. Chúng tôi cũng xin cảm ơn những người Việt Nam ở Thái Lan đã giúp cho chúng tôi có đồ ăn, thức uống và nhu yếu phẩm cần thiết để duy trì cuộc sống hàng ngày. Trước đó, ngày 25 tháng 3, anh Tuấn cùng 4 người Việt khác đã bay từ Ethiopia quá cảnh tại Bangkok để về Việt Nam.
Tuy nhiên do chuyến bay đến trễ và không có chuyến bay nào tới Việt Nam nên nhóm của anh Tuấn không thể bay tiếp và phải lưu trú tại Bangkok.
Tuy nhiên, Cục Di trú Thái Lan đã không giải quyết cho nhóm 5 người Việt nhập cảnh do không có giấy chứng nhận âm tính với COVID-19.
Và bảo hiểm y tế có hạn mức điều trị 100.000 đô la Mỹ.
Hiện Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan.
Đang tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng của Việt Nam và Thái Lan để sớm tìm giải pháp phù hợp đưa nhóm công dân Việt Nam về nước.